Một số người đã đứng ra xin lỗi khán giả khi nhận quảng cáo sai, khiến công chúng hoang mang vì đặt niềm tin nhầm chỗ.
Với những nội dung được quảng cáo sai sự thật, điều đó không chỉ gây nguy hại cho người sử dụng.
Mà vô tình, nghệ sĩ, người nổi tiếng đang tiếp tay lan truyền những sản phẩm kém chất lượng.
Vâng thưa quý vị, theo quy định của pháp luật, hành vi quảng cáo sai sự thật có thể sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội quảng cáo gian dối với mức phạt tiền có thể lên đến 100 triệu đồng.
Hoặc phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Và với những người nghệ sĩ, người nổi tiếng là người đã có vị trí nhất định trong lòng công chúng.
Thì việc giữ gìn đạo đức, hình ảnh và niềm tin của công chúng là điều rất quan trọng.
Vâng, mặc dù đã đứng ra xin lỗi và sẵn sàng đền bù tổn thất.
Thế nhưng rõ ràng sau những vụ việc như vậy thì niềm tin của công chúng đối với người nghệ sĩ đó đã bị suy giảm.
Câu hỏi đặt ra đó là trách nhiệm của nghệ sĩ ra sao khi quảng cáo sai sự thật?
Và việc giám sát xử lý nghệ sĩ quảng cáo sai sự thật đang đặt ra những vấn đề gì?
Chuyên gia nghiên cứu văn hóa, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Ngọc Trung sẽ có những chia sẻ trong vấn đề và chính sách sáng nay.
Đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ.
Vâng, thưa ông, mới đây một nghệ sĩ đã công khai xin lỗi sau khi quảng cáo một sản phẩm nói quá sự thật về công dụng.
Gây hiểu lầm cho người tiêu dùng.
Việc nhiều trường hợp nghệ sĩ thiếu kiến thức, thiếu trách nhiệm, vô tình hoặc cố tình tiếp tay quảng cáo sản phẩm kém chất lượng.
Đã khiến công chúng bày tỏ sự bức xúc.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung, thực trạng đáng buồn này đang nói lên điều gì ạ?
Không phải là một hai trường hợp lẻ tẻ mà chúng ta thấy rằng là hiện tượng ấy tương đối phổ biến. Họ đã biết được cái thực chất, cái chất lượng của cái sản phẩm đó, nhưng họ vẫn cố tình tham gia quảng cáo và để cho công chúng gọi là vì yêu mến họ, vì gọi là mến mộ nghệ sĩ đó mà người ta mua những sản phẩm đó.
Thì rõ ràng đây là cái cách mà những nhà kinh doanh người ta cũng biết là tận dụng cái uy tín cũng như tầm ảnh hưởng của các nghệ sĩ. Thì đây là những.
Rõ ràng là nó không phải chỉ là vấn đề gọi là chuyên môn nữa, mà ở đây chúng ta còn thấy cả những khía cạnh liên quan đến nhận thức.
Liên quan đến đạo đức, đúng không ạ? Liên quan đến những cái động cơ để mà làm giàu, để mà.

Đang đặt ra khi các nghệ sĩ cần ý thức về trách nhiệm và danh tiếng của mình trong quảng cáo, thưa ông?
Tham gia vào cái thị trường quảng cáo này thì cũng phải gắn cái trách nhiệm của cá nhân mình đối với cái chất lượng sản phẩm đó.
Nếu như có chuyện gì thì cũng có thể là bị xử lý tùy theo cái mức độ gọi là vi phạm.
Đúng không ạ? Thì rõ ràng đây là những vấn đề mà nhà quản lý cũng đã nhìn thấy, cũng đã nêu lên.
Nhưng mà thực chất ra thì chúng ta làm chưa quyết liệt.
Cơ quan chức năng người ta có thể xử lý được ngay, bởi vì xác định thế nào là chất lượng.
Thế nào là không chất lượng.
Thế nào là tốt cho sức khỏe, thế nào là không tốt cho sức khỏe.
Thì rõ ràng đây là một vấn đề mà nó vừa mang cái tính chất khoa học nhưng nó vừa mang tính chất thực tiễn nữa.
Nhiều nước trên thế giới đã có những quy định rất khắt khe liên quan đến hoạt động quảng cáo của người nổi tiếng và nghệ sĩ.
Thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Thì thời điểm này, việc giám sát, xử lý hoạt động của người nổi tiếng, nghệ sĩ đang đặt ra vấn đề gì ạ?
Bởi vì hiện nay một số nước ở Đông Nam Á và châu Á người ta đã vận dụng những cái nguyên tắc đó.
Vào trong quản lý các cái gọi là thị trường quảng cáo, đúng không ạ? Và xử lý bằng rất nhiều cách.
Ví dụ xử lý có thể là xử lý hành chính chẳng hạn, hạn chế giờ phát sóng.
Hoặc là có thể là phạt phạt tiền, đúng không ạ? Hoặc là thậm chí là có thể là có những sự thông báo lên cái mạng xã hội.
Thông tin đại chúng để thấy được là cái trường hợp này, cái nhân vật này tham gia quảng cáo như thế là không đúng, không tốt.
Và từ đó có thể là răn đe, nhắc nhở họ.
Bởi vì như thế là rõ ràng là họ đã bị gọi là nếu như bị xử lý như thế thì cái uy tín của họ đã bị giảm sút đi.
Và công chúng sẽ nhìn nhận họ một cách toàn diện hơn, đánh giá được cả những mặt tốt của họ, tài năng của họ.
Nhưng đồng thời cũng nhìn thấy những cái khía cạnh thiếu trách nhiệm của họ khi mà họ tham gia vào thị trường quảng cáo.
Mà gây tác dụng xấu cho cộng đồng.
một lần nữa xin cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ